Mô hình tổ dân phố, thôn văn hóa kiểu mẫu đang được nhân rộng trên địa bàn Hà Nội với quyết tâm nâng cao hiệu quả, chất lượng trong triển khai thực hiện quy tắc ứng xử nơi công cộng cũng như xây dựng nếp sống văn hóa người Hà Nội.
Ở quận Ba Đình, những công trình dân vận khéo xây dựng địa bàn dân cư đoàn kết, đồng thuận, an ninh, an toàn, ấm no hạnh phúc gắn với tổ dân phố văn hóa kiểu mẫu trong thực hiện bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng đã được nhân dân chung tay thực hiện.
Với sự đồng thuận của nhân dân địa bàn dân cư số 4, phường Quán Thánh, cổng khu tập thể này đã được trang trí, lắp camera giám sát an ninh.
Trong quá trình làm thì.
Tuy có nhiều khó khăn nhưng chúng tôi được sự ủng hộ nhân dân cũng rất nhiều, đặc biệt là xã hội hóa, công tác xã hội hóa cũng đã được tiến hành từng bước.
Ở các cái khâu ví dụ như là lắp camera, ví dụ như là làm giá treo cờ, mua cờ treo hay là ví dụ trồng hoa ở trên các cái tuyến phố.
Đây là một cái mà chúng tôi có thể nói là rất tự hào, được sự ủng hộ rất cao của nhân dân.
Hiện cái chương trình công tác năm cũng như là sự chỉ đạo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Năm nay thì Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp của quận Ba Đình.
Cũng có xây dựng cái mô hình địa bàn dân cư đoàn kết, đồng thuận, an ninh an toàn, ấm no hạnh phúc gắn với việc xây dựng tổ dân phố kiểu mẫu trong thực hiện quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Tổ dân phố số 2, phường Quảng An, quận Tây Hồ.
Từ khi xây dựng mô hình tổ dân phố văn minh đô thị, đã xóa được 5 điểm chân rác, xã hội hóa lắp 25 camera giám sát an ninh, 25 điểm đặt bình phòng cháy và đường chong chóng trong các ngõ phố.
Mang lại diện mạo đô thị khang trang, sạch đẹp.
Đây là một nhiệm vụ rất nặng nề, nhưng với sự đồng lòng quyết tâm của cấp ủy, ban công tác mặt trận và đồng lòng sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân thì đến nay thì ngõ văn minh đô thị đã được hoàn thành.
Mô hình tổ dân phố văn hóa kiểu mẫu, tổ dân phố văn minh đô thị được thực hiện ở nhiều quận huyện khác nhau trên địa bàn thành phố bằng những hành động, việc làm sáng tạo.
Vừa giúp hình thành những không gian xanh, sạch, văn minh, vừa nâng cao ý thức xây dựng nếp sống văn minh, thanh lịch ở cơ sở.
Tối 18 tháng 5 tại Hà Nội, Cục Nghệ thuật biểu diễn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với các hội văn học nghệ thuật chuyên ngành trung ương.
Tổ chức phát động bình chọn 50 tác phẩm văn học và nghệ thuật biểu diễn Việt Nam sau ngày đất nước thống nhất với chủ đề Những bản hùng ca đất nước.
Tác phẩm văn học và nghệ thuật biểu diễn Việt Nam tiêu biểu xuất sắc sau ngày đất nước thống nhất được bình chọn là những tác phẩm nổi bật của các tác giả trong và ngoài nước.
Được sáng tác tính từ tháng 5 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 2024 với 4 thể loại: văn học bình chọn 15 tác phẩm, sân khấu bình chọn 15 tác phẩm, âm nhạc bình chọn 10 tác phẩm, múa bình chọn 10 tác phẩm.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã thông báo đầy đủ về nội dung quy chế của cuộc bình chọn.
Đối tượng tham gia tác giả là công dân Việt Nam, người nước ngoài đang sinh sống và làm việc, học tập, lao động tại Việt Nam.
Đứng tên tác giả các tác phẩm văn học nghệ thuật biểu diễn Việt Nam được sáng tác từ tháng 5 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 2024, có giá trị tư tưởng nghệ thuật cao.
Các tác phẩm văn học, sân khấu, âm nhạc, múa đã được công bố sử dụng dưới hình thức xuất bản, dàn dựng và biểu diễn phục vụ công chúng.
Thời gian gửi tác phẩm bình chọn từ tháng 6 năm 2024 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Thời gian bình chọn của Hội đồng sơ khảo và chung khảo từ ngày 1 tháng 1 năm 2025 đến ngày 15 tháng 4 năm 2025.
Lễ tổng kết và vinh danh 50 tác phẩm văn học và nghệ thuật biểu diễn Việt Nam dự kiến vào ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Danh hiệu cây di sản Việt Nam là sự khẳng định về tính đa dạng sinh học cũng như cảnh quan môi trường thiên nhiên độc đáo ở nơi đó.
Vì thế hiện nay nhiều địa phương đang nỗ lực gắn công tác bảo tồn với việc khai thác hiệu quả giá trị.
Văn hóa của cây di sản.
Đối với nhiều thế hệ sinh viên trường Trung cấp Mỹ thuật Văn hóa tỉnh Bình Dương, cây trôm di sản đã 150 tuổi.
Được xem là biểu trưng lịch sử, một hình ảnh thân thuộc gắn bó xuyên suốt quá trình hình thành phát triển của nhà trường.
Em cảm thấy khá là tự hào khi mà trường em có một cái cây di sản như thế này. Nó tạo ra một bóng mát cho tụi em có thể ngồi vui chơi với lại học bài ạ.
Thì em sinh ra lớn lên tại đất Bình Dương này.
Em muốn giới thiệu cho mọi người biết và bảo tồn cây trôm để cho mọi người càng ngày càng biết về cây di sản của trường em.
Khai thác giá trị văn hóa của cây trôm di sản, Trường Mỹ thuật Văn hóa tỉnh Bình Dương đã tổ chức nhiều đợt sinh hoạt.
Tìm hiểu các loại hình nghệ thuật tại chỗ và mới đây là kết hợp khai thác quảng bá thu hút du lịch.
Nhà trường nhìn nhận như thế này, nếu di sản mà không phát huy được giá trị sử dụng.
Thì di sản sẽ trở thành là di vật và kỷ vật mang giá trị lịch sử.
Và khó phát huy được giá trị văn hóa.
Chính vì vậy, trong cái thời gian vừa qua, nhà trường đã tổ chức rất là nhiều những cái sự kiện.
Trong đó có việc là trải nghiệm nghệ thuật trong lĩnh vực điêu khắc, mỹ thuật, vẽ tranh, nhạc truyền thống.
Như là đờn ca tài tử và những cái nhạc cụ dân tộc như là sáo, đàn tranh.
Để mà du khách cùng tham gia và cùng xem cũng như là cùng trải nghiệm.
Thành phố Thủ Dầu Một gần đây.
Liên tiếp có nhiều cây cổ thụ và quần thể cây xanh được công nhận danh hiệu cây di sản Việt Nam.
Điều này khẳng định sự đa dạng sinh học ở đây và cũng là cơ hội để địa phương khai thác thu hút du lịch.
Mới nhất, Hiệp hội Du lịch tỉnh Bình Dương đưa hơn 90 doanh nghiệp lữ hành của thành phố Hồ Chí Minh.
Và khu vực Đông Nam Bộ đến tìm hiểu, mở ra cơ hội gắn phát triển du lịch trải nghiệm với cây di sản Việt Nam trong thời gian tới.